Các nội dung đáng chú ý. Công an các đơn vị địa phương tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm tôn vinh người phụ nữ công an nhân dân nhân ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Công an tỉnh Bắc Giang vừa bắt giữ nhóm trộm cắp linh kiện điện thoại trị giá.
trong phần tin quốc tế
Trong phần tin quốc tế.
Hãng xe Nissan Nhật Bản tạm ngừng sản xuất ô tô tiêu thụ ở thị trường trong nước.
Trong bối cảnh hãng này đang vướng vào vụ bê bối.
Khiến hãng phải thu hồi khoảng 1,2 triệu xe.
Anh nhộn nhịp với thị trường bí ngô.
Một biểu tượng không thể thiếu của mùa lễ hội Halloween.
Hôm nay 20 tháng 10.
Ngày này cách đây 87 năm.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam chính thức được thành lập.
Và để đánh dấu sự kiện này.
Đảng ta đã quyết định chọn ngày 20 tháng 10 hàng năm.
Làm ngày kỷ niệm và tôn vinh phụ nữ Việt Nam.
Lấy tên là Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Và đây cũng là sự ghi nhận của đất nước.
Với những con người được Bác Hồ tặng 8 chữ vàng.
Cần cù, bất khuất, trung hậu, đảm đang.
Trải qua 87 mùa thu với nhiều thăng trầm của xã hội.
Người phụ nữ Việt Nam yêu nước ngày càng có tri thức, năng động sáng tạo.
Có lối sống văn hóa, có lòng nhân hậu.
Quan tâm tới lợi ích xã hội và cộng đồng.
Họ không chỉ khẳng định được vai trò của mình trong gia đình.
Mà còn khẳng định vị thế trên mọi lĩnh vực.
Đóng góp nhiều công sức vào sự nghiệp bảo vệ và xây dựng đất nước.
Tuy nhiên, cho dù có đảm đương bao nhiêu vai trò và nhiệm vụ đi chăng nữa.
Thì người phụ nữ vẫn luôn là phái yếu của nửa còn lại trên thế giới.
Chính vì vậy, những ngày này là dịp để tất cả chúng ta bày tỏ sự quan tâm.
Tình yêu thương và trao gửi những lời cảm ơn đến những người phụ nữ xung quanh mình.
Thay mặt những người làm truyền hình Công an Nhân dân.
Xin được chúc các bà, các mẹ, các chị em phụ nữ Việt Nam.
Những lời chúc tốt đẹp nhất trong ngày 20 tháng 10.
Và nhân kỷ niệm 87 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam.
Công an các đơn vị địa phương đã tổ chức nhiều hoạt động kỷ niệm tôn vinh người phụ nữ công an nhân dân.
Tại buổi gặp mặt của Hội Phụ nữ Công an tỉnh Bắc Ninh.
Các đại biểu đã cùng nhau ôn lại truyền thống vẻ vang của Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam trong 87 năm qua.
Cũng tại chương trình.
Hội Liên hiệp Phụ nữ Công an tỉnh đã tổ chức chương trình tọa đàm.
Xây dựng phong cách người phụ nữ công an Bắc Ninh.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Xoay quanh các nội dung chính.
Triển khai tích cực các hoạt động phong trào hội.
Gắn với thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12.
Chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị.
Đẩy mạnh phong trào thi đua lập công vì an ninh Tổ quốc.
Xây dựng gia đình hạnh phúc.
Người phụ nữ công an tự tin, tự trọng, trung hậu.
Giỏi việc nước, đảm việc nhà.
Cùng ngày, Hội Phụ nữ Công an tỉnh Thái Bình.
Cũng đã tổ chức hội thi cắm hoa nghệ thuật.
Các đội thi đã trải qua hai phần thi.
Là cắm hoa và thuyết trình.
Hội thi là dịp để hội viên Hội Phụ nữ Công an.
Khẳng định vai trò vị trí của mình trong công tác xã hội.
Là dịp để chị em học tập kinh nghiệm.
Trao đổi kiến thức trong việc xây dựng, giữ gìn.
Và phát huy giá trị truyền thống của phụ nữ Việt Nam.
Trong giai đoạn hiện nay.
Những việc không tên và không được hưởng lương.
Là do phụ nữ đảm nhận.
Và đây là kết quả được công bố.
Tại hội thảo công việc chăm sóc không lương.
Do Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phối hợp tổ chức Action S Việt Nam.
Công bố báo cáo nhân hưởng ứng.
Ngày Phụ nữ Việt Nam.
Theo báo cáo của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Phụ nữ Việt Nam trung bình dành hơn 4.
Giờ đồng hồ mỗi ngày.
Cho những công việc chăm sóc không lương.
Nhiều hơn nam giới từ 2 đến 2,5 giờ đồng hồ.
Dù công việc tốn khá nhiều thời gian.
Cho mỗi gia đình và đóng góp không nhỏ.
Vào nền kinh tế của đất nước.
Nhưng công việc chăm sóc không lương.
Có nơi vẫn chưa thực sự nhận được sự trân trọng.
Của các thành viên trong gia đình.
Đặc biệt là nam giới.
Thực tế, ngay từ khi còn nhỏ.
Thời gian mà trẻ em gái phải bỏ ra.
Để làm các công việc nội trợ, công việc chăm sóc.
Nhiều gấp 3 lần trẻ em trai.
Vì công việc gia đình, 20% phụ nữ cho biết.
Họ không thể tiếp tục học tập.
Phụ nữ không tham gia thị trường lao động.
Thu nhập của họ vì thế.
Ít hơn nam giới 20%. Tiên là chúng ta trước hết phải thay đổi.
Cái nhận thức, bởi vì chúng tôi cũng đúng như là.
Mục tiêu của cái nghiên cứu ngày hôm nay.
San sẻ là yêu thương.
Chúng ta cũng không nên quá nặng nề.
Rằng đây là trách nhiệm của phụ nữ hay của nam giới.
Hoặc là hay là phụ nữ.
Người phụ nữ lại muốn chối bỏ.
Cái trách nhiệm của mình với gia đình.
Mà cái này làm sao để huy động được.
Sự tham gia của các thành viên gia đình.
Cùng chung tay gánh vác công việc chung của gia đình.
Hiện Việt Nam đang tích cực cải thiện.
Dịch vụ chăm sóc trẻ em ở lứa tuổi mẫu giáo.
Cũng như giúp gia tăng sự tham gia.
Của phụ nữ và lực lượng lao động ở nhiều lĩnh vực.
Bản tin tiếp tục với một số tin tức an ninh trật tự đáng chú ý.
Lợi dụng vai trò là nhân viên trong công ty.
Nắm rõ quy luật hoạt động cũng như địa hình trong công ty.
Một nhóm trộm cắp gồm 3 đối tượng.
Đã thực hiện chót lọt phi vụ trộm cắp.
Gần 25.000 linh kiện điện thoại di động.
Nhãn hiệu Samsung Galaxy S8.
Với trị giá 4 tỷ đồng.
Vào trung tuần tháng 8 năm 2017.
Công an huyện Việt Yên.
nhận được đơn giản
Trình báo của công ty trách nhiệm hữu hạn Cflex.
Có địa chỉ tại khu công nghiệp Quang Châu.
Thuộc xã Quang Châu, huyện Việt Yên.
Phát hiện bị kẻ gian đột nhập vào.
Khu vực lưu trữ hàng trộm cắp.
Số linh kiện trị giá trên 4 tỷ đồng.
Công an huyện Việt Yên đã xác định được.
Nhóm trộm cắp gây ra vụ án trên.
Gồm ba đối tượng là Nguyễn Bá Dũng.
chú huyện Việt Yên, Hoàng Kim Sáng.
Và Nguyễn Văn Hưởng cùng chú tại thành phố Bắc Ninh.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận.
Do Dũng và Hưởng đều là công nhân.
Trong công ty trách nhiệm hữu hạn Cflex.
Nên nắm rõ được quy luật hoạt động.
Cũng như vị trí của các xưởng.
Cho nên các đối tượng này đã bàn nhau.
Tìm cách trộm cắp mang ra ngoài bán lấy tiền.
Lực lượng chức năng công an huyện Đức Hòa.
Tỉnh Long An vừa bắt giữ hai vụ.
Buôn lậu thuốc lá trên địa bàn.
Vào ngày hôm qua 19 tháng 10.
Lực lượng chống buôn lậu công an huyện Đức Hòa.
Đang làm nhiệm vụ tại ấp Hậu Hòa.
Xã Đức Hòa Thượng.
Huyện Đức Hòa, tỉnh Long An.
Phát hiện đối tượng Lê Xuân Hậu.
Ngụ huyện Đồng Phú, tỉnh Bình Phước.
Điều khiển xe ô tô vận chuyển 9.000 gói thuốc lá ngoại.
Qua làm việc, đối tượng này khai nhận.
Đã vận chuyển chót lọt được 3 chuyến như trên.
Thì bị lực lượng công an huyện Đức Hòa bắt giữ.
Trước đó vào ngày 18 tháng 10.
Lực lượng chống buôn lậu công an huyện Đức Hòa.
Đã phát hiện bắt quả tang Nguyễn Văn Dũng.
chú tỉnh Long An.
Điều khiển xe ô tô vận chuyển 9.400 gói thuốc lá ngoại.
Nhập lậu các loại qua địa bàn.
Liên danh Việt Nhật.
Đoạt giải nhì cho các giải pháp tổ chức giao thông.
Chống ùn tắc trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Họ đã đề xuất phương án.
Làm tuyến taxi nước trên Hồ Tây.
Nhằm góp phần phát triển du lịch.
Và giải quyết một phần nhu cầu đi lại giữa hai bờ.
Bắc Nam Hồ Tây.
Đưa ra quan điểm về vấn đề này.
Các chuyên gia cho rằng ý tưởng trên.
Không có nhiều ý nghĩa và tính hiệu quả.
Trong việc giải quyết vấn đề ùn tắc của thành phố Hà Nội.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo phản ánh của người dân.
Nhu cầu giao thông tại khu vực quanh Hồ Tây.
Chỉ ở mức bình thường.
Tại đây ít xuất hiện hiện tượng tắc đường cục bộ.
Khu vực xung quanh Hồ Tây.
Không phải là điểm nóng về giao thông.
Và thật sự cần thiết phải đưa ra biện pháp.
Để ngăn chặn tắc đường.
Tuy nhiên cũng có ý kiến cho rằng.
Đây là đề xuất khá mới lạ và có thể triển khai được.
Tôi thấy không lên bởi vì là ở đây cũng ít khi bị tắc đường lắm.
Ở đường Hồ Tây này ít khi tắc đường lắm.
Vòng quanh đây nó đang thoáng mát này.
Bây giờ là đi làm cái xe buýt.
Ở trên nước.
Em nghĩ là nếu mà.
Là xe buýt trên mặt nước thế.
Người du khách sẽ cảm thấy.
Những trải nghiệm thú vị hơn khi đi du lịch ở thủ đô.
Và hơi nước bốc lên.
Thì là có thể làm không khí ở đấy mát hơn.
Theo các chuyên gia.
Việc xây dựng tuyến xe buýt nước trên Hồ Tây.
Là một trong những giải pháp được đưa.
để giúp đỡ các khu vực
Nhưng không phải là cách chống ùn tắc giao thông.
Phương án này thiếu tính đột phá.
Chưa toàn diện và không thực sự khả thi.
Hồ ao đều có chức năng.
Đường xá có chức năng.
Nhưng Hồ Tây hoàn toàn không có chức năng giao thông.
Thế thì sử dụng cái taxi ở đây để làm gì?
Đấy là cái câu hỏi thứ nhất.
Cái thứ hai là nếu mà giải quyết.
Để vấn đề chống ùn tắc.
Thì cái ùn tắc ở.
Ở chung quanh Hồ Tây.
Nó chỉ ùn tắc một vài đoạn.
Gần gần cái chỗ đường Văn Cao.
Cái chỗ trong những giờ cao điểm.
Thôi. Thế thì sử dụng.
Đi taxi nước.
Thì chả để giải quyết được là gì.
Hà Nội có điều kiện khác.
So với thành phố Hồ Chí Minh.
Nên ý tưởng phát triển giao thông đường sông, hồ.
Vào khu vực nội thành.
Nhằm giải quyết ùn tắc giao thông rất khó thực hiện.
Hơn nữa, để xây dựng tuyến giao thông.
Thủy nội đô của thành phố Hà Nội.
Thì cần phải tính toán kỹ phương án.
Về đảm bảo an toàn, kết nối giao thông.
với các loại hình phương tiện khác.
Hệ thống cảng.
Bến thủy nội địa.
Có thuận lợi cho kết nối.
Các phương thức giao thông công cộng khác không?
Cái thứ ba là.
Bến thủy đón trả hành khách này.
Phải có đảm bảo cái diện tích.
Cũng như là.
Không gian cho người.
Phương tiện thủy cũng như là.
Đi lại an toàn trong khu vực cảng bến.
Dư luận cho rằng nếu làm tuyến xe buýt nước.
Cũng chỉ phục vụ một lượng nhỏ.
Nhu cầu của người dân.
Đi xung quanh hồ.
Nhưng để đầu tư tuyến buýt nước Hồ Tây.
Thì phải mất khoản chi phí không hề nhỏ.
Và nếu chỉ để đi xung quanh Hồ Tây.
Có lẽ người dân chọn đi đường bộ.
Điều này cho thấy.
Phương án đưa ra chưa nhận được sự ủng hộ của người dân.
Bởi nó không thật sự khả thi.
Và tính hiệu quả không cao.
Với khẩu hiệu xây dựng nền công nghiệp điện ảnh hiện đại và nhân văn.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 20.
Sẽ được tổ chức tại Đà Nẵng.
Bắt đầu từ ngày 24 đến ngày 28 tháng 11.
Và đây là sự kiện văn hóa quốc gia.
Nhằm biểu dương các tác phẩm điện ảnh Việt Nam xuất sắc.
Đồng thời là dịp để các nghệ sĩ.
Và những người làm công tác điện ảnh.
Nhìn lại quãng đường trưởng thành phát triển.
Của thương hiệu Liên hoan phim Việt Nam.
Qua 20 kỳ tổ chức.
Trong buổi họp báo diễn ra tại Đà Nẵng.
Vào chiều qua ngày 19 tháng 10.
Đại diện Cục Điện ảnh cho biết.
Liên hoan phim Việt Nam lần thứ 20.
Hướng đến các tác phẩm điện ảnh thể hiện được nội dung tư tưởng nhân văn.
Có thủ pháp nghệ thuật sáng tạo.
Chất lượng kỹ thuật đáp ứng được yêu cầu.
Của thời kỳ hội nhập quốc tế.
Phù hợp với mục tiêu chiến lược phát triển.
Các ngành công nghiệp văn hóa.
Trong đó điện ảnh là một trong những ngành quan trọng nhất.
Đặc biệt năm nay, giải thưởng phim ASEAN.
Sẽ là điểm nhấn tại Liên hoan phim Việt Nam.
Và đây là sự kiện có ý nghĩa sâu sắc.
Góp phần giới thiệu những tác phẩm điện ảnh.
Trong khu vực đến với quốc tế.
Đồng thời khẳng định vai trò quan trọng của công nghiệp điện ảnh.
Trong việc quảng bá hình ảnh đất nước, con người.
Văn hóa và truyền thống hợp tác hữu nghị.
Giữa các nước thuộc cộng đồng ASEAN.
Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã thống nhất.
Phương án nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2019.
Là 7 ngày.
Trong đó có 2 ngày nghỉ trước Tết.
Tới ngày 18 tháng 10 vừa qua.
Phương án cuối cùng về đề xuất.
lịch nghỉ tết nguyên đán mậu tuất hai nghìn mười tám
Tất cả các ý kiến đều đồng ý.
Ủng hộ đề xuất của Bộ Lao động Thương binh và Xã hội.
Về phương án nghỉ Tết âm lịch 7 ngày.
Trong đó có 2 ngày nghỉ trước Tết.
5 ngày nghỉ sau Tết.
Như vậy người lao động sẽ nghỉ từ ngày 14 tháng 2.
Đến ngày 20 tháng 2 năm 2018.
Dương lịch, tức là từ ngày 29 tháng Chạp.
Đến hết ngày mùng 5 tháng Giêng âm lịch.
Theo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Đơn vị được lấy ý kiến cho biết.
Lý do lựa chọn này là tại các khu công nghiệp.
Khu chế xuất, nhất là ở phía Nam.
Nhiều lao động ở xa miền Bắc và miền Trung.
Cho nên thời gian di chuyển dài.
Vậy nghỉ Tết, nghỉ trước Tết Nguyên đán 2 ngày.
Sẽ tạo thuận lợi cho công nhân lao động.
Để có thể bố trí được thời gian về quê.
Đồng thời, việc công bố sớm.
thời gian nghỉ tết nguyên đán hai nghìn mười tám

Và bố trí nghỉ.

Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Và tiếp sau đây mời quý vị và các bạn.
Cùng điểm qua một số vấn đề nổi bật.
Đăng tải trên các số báo ra trong ngày hôm nay.
Việc kê khai tài sản.
Của cán bộ công chức lãnh đạo.
Là đúng, song không quan trọng.
Bằng việc kiểm soát nguồn tiền.
Của người được kê khai, chặn nguồn tham nhũng.
Thì mới chống được tham nhũng.
Đó là quan điểm của ông Vũ Phạm Quyết Thắng.
Nguyên Phó Tổng Thanh tra Chính phủ.
Khi trao đổi với lao động xung quanh việc Ban Bí thư.
Mới đây ban hành quyết định về việc.
Công khai tài sản lãnh đạo để người dân giám sát.
Theo đó, ông Vũ Phạm Quyết Thắng cho rằng.
Người dân không quan tâm kê khai.
Bao nhiêu tiền mà họ quan tâm.
Và muốn biết nguồn tiền nào từ đâu ra.
Về như thế nào?
Ví dụ mua nhà, mua xe bằng tiền mặt.
Thì làm sao mà dân biết được nguồn tiền đó?
Về như thế nào mà giám sát?
Quá trình kê khai tài sản, nếu khóa sổ từ hôm nay.
Không tính đến ngày hôm qua.
Thì từ đó nguồn tiền có về nữa không?
Việc đó chúng ta phải làm được, biết được và chặn được.
Ông cũng cho rằng.
Không quan tâm đến vấn đề kê khai.
Mà ông cần chứng minh nguồn tài chính từ đâu.
Bản kê khai tài sản chỉ thể hiện được.
Người kê khai có bao nhiêu tiền.
Hành vi tham nhũng là ở chỗ người kê khai làm gì.
Để nguồn tiền đó về.
Người kê khai sử dụng lao động, sử dụng quyền lực.
Hay lợi dụng uy thế kiếm tiền.
Ông nhấn mạnh, tham nhũng quyền lực.
Mới là thứ tham nhũng lớn nhất, nguy hiểm nhất.
Báo Kinh tế và Đô thị đăng tải bài viết có tiêu đề.
Không nhận xét vào sơ yếu lý lịch công dân.
Đề cập đến việc Chánh Văn phòng Bộ Tư pháp.
Đỗ Đức Hiển cho biết.
Vấn đề chứng thực chữ ký trong sơ yếu lý lịch công dân.
Chưa đúng quy định tại một số địa phương.
Là có thật, làm ảnh hưởng đến quyền.
Lợi ích hợp pháp của công dân.
Cụ thể, để chấn chỉnh tình trạng trên.
Cục Hộ tịch Quốc tịch chứng thực.
Đã có công văn gửi Sở Tư pháp.
Các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Yêu cầu tiếp tục phổ biến quán triệt.
Và chỉ đạo đến các cơ quan tổ chức.
Có thẩm quyền chứng thực trên địa bàn.
Tuyệt đối không phê nội dung nhận xét.
Về việc chấp hành chủ trương.
Pháp luật, chính sách, quy định của Đảng, Nhà nước.
Địa phương vào sơ yếu lý lịch của công dân.
Chỉ thực hiện chứng thực chữ ký.
Của người yêu cầu trên sự yếu lý lịch.
Theo đúng quy định.
2 tháng trước.
HGG khai tử xăng RON 92.
Truyền thống và thay thế hoàn toàn.
Bằng xăng E.
Mới đây vào ngày 17 tháng 10.
Bộ Công Thương đã tổ chức hội thảo.
Sử dụng nhiên liệu sinh học, giải pháp phát triển bền vững.
Tuy nhiên, tại hội thảo, nhiều ý kiến đưa ra.
Liên quan đến cả về nguồn cung.
Hạ tầng phối trộn lẫn cơ chế giá.
Vẫn còn rất nhiều vấn đề.
Được các bên liên quan bày tỏ lo ngại.
Thông tin được đăng tải trên báo Công an Nhân dân.
Số ra ngày hôm nay.
Theo đó, nhìn từ góc độ.
Người tiêu dùng và địa phương.
Nỗi lo nổi lên là giá xăng E5.
Chưa đủ hấp dẫn.
Trong khi thói quen của người tiêu dùng thì chưa thay đổi.
Bên cạnh đó, việc triển khai lộ trình.
Vẫn gặp không ít khó khăn khi hiện nay.
Các hàng xăng sinh học E5 đang có doanh thu thấp.
So với xăng khoáng.
Sản lượng tiêu thụ còn chậm, tồn kho nhiều ngày.
Tỷ lệ hao hụt rất cao.
Ảnh hưởng tới lợi nhuận của doanh nghiệp.
Đặc biệt là hiện nay các nhà máy sản xuất nhiên liệu trong nước.
Đóng cửa hoạt động cầm chừng.
Nên nguồn cung ethanol không ổn định.
Dẫn đến chi phí thu mua chế biến cao.
Cùng với đó là tỷ lệ hao hụt.
Trong quá trình bảo quản cao.
Dẫn đến giá thành xăng E năm.
Ở mức cao, chưa khuyến khích được người tiêu dùng.
Theo Bộ Y tế, dù quỹ bảo hiểm y tế.
Đang kết dư tới 49.000 tỷ đồng.
Nhưng mức chi còn hạn chế.
Người bệnh vẫn bị thiệt thòi.
Xung quanh vấn đề này, Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến nhấn mạnh.
Quỹ bảo hiểm y tế là quỹ ngắn hạn.
Là tiền của nhân dân.
Và phải sử dụng cho nhân dân.
Thông tin được đăng tải trên báo An ninh Thủ đô.
Số ra ngày hôm nay.
Từ năm 2010 đến năm 2015.
Quỹ bảo hiểm y tế.
Kết dư 49.000 tỷ đồng.
Theo Bộ trưởng, đây cũng không hẳn là điều đáng mừng.
Lý do kết dư quỹ.
Là vì kỹ thuật cao ở bệnh viện tuyến dưới không có.
Người dân không được thụ hưởng.
Quyền lợi của bệnh nhân bảo hiểm y tế chưa được đảm bảo.
Thậm chí nhiều bệnh nhân tuyến dưới.
Vì thấy thủ tục khám chữa bệnh phiền toái.
Mà mức được bảo hiểm y tế chi trả.
Không nhiều nên đã tự ý.
Chuyển sang khám dịch vụ cho nhanh.
Thừa nhận với tình trạng bội chi quỹ bảo hiểm y tế.
Hiện nay, số tiền kết dư 49.000 tỷ đồng.
Chỉ có thể đảm bảo.
Duy trì cân đối quỹ được 2 đến 3 năm tới.
Bộ trưởng Nguyễn Thị Kim Tiến cho rằng.
Nhiệm vụ là vừa phải bảo tồn quỹ.
Vừa phải nâng cao chất lượng khám chữa bệnh.
Để đáp ứng sự hài lòng của người bệnh.
Những thông tin đáng chú ý.
Tiếp theo trong bản tin.
Hệ thống đường bộ sau đợt mưa lũ tuần qua.
Cơ bản đã được khắc phục.
Tạm thời giải phóng mặt bằng để các phương tiện qua lại.
Gần 30 tuyến đường Đà Nẵng sẽ cấm xe.
Trong tuần lễ cấp cao APEC 2015.
Tiếp sau đây mời quý vị và các bạn theo dõi.
Những tin tức giao thông đáng chú ý.
Sau đợt mưa lũ lịch sử tuần qua.
Nhiều tuyến đường bị hư hỏng.
Đất đá vùi lấp.
Tuy nhiên, thời điểm hiện tại.
Phần lớn các tuyến quốc lộ đã được san ủi đất đá và bùn nhão.
Tạm thời giải phóng được mặt bằng để các phương tiện qua lại.
Theo Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Việc khôi phục nguyên trạng các tuyến quốc lộ.
Cần có lộ trình và tốn nhiều thời gian công sức.
Hiện có tới hơn 20 tuyến quốc lộ.
Thuộc các tỉnh Sơn La, Yên Bái, Hòa Bình, Nghệ An, Thanh Hóa.
Bị hư hỏng.
Với trên 1.400 điểm ta luy dương.
Và trên 100 điểm ta luy âm bị sạt lở.
Cùng nhiều thiệt hại khác.
Ước tính tổng kinh phí xử lý khắc phục hậu quả.
Bước đầu khoảng 216 tỷ đồng.
Liên quan đến sự cố ngập nước trên đường Nguyễn Hữu Cảnh.
Quận Bình Thạnh, tp Hcm.
vào ngày mười bảy tháng mười
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm cùng các đơn vị có liên quan.
Đã có kế hoạch khắc phục tình trạng này.
Bằng cách là sử dụng siêu máy bơm tê liệt khi ngập nước.
Lý giải về tình trạng máy bơm chống ngập hoạt động.
Nhưng mà vẫn bị ngập.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị Tập đoàn Công nghiệp Quang Trung cho biết.
Theo kiểm tra ban đầu.
Đường Nguyễn Hữu Cảnh bị ngập nặng trong cơn mưa.
Là do hai miệng cống dẫn vào máy bơm bị tắc.
Khiến máy bơm không hút được nước.
Hai bên cống có nhiều tạp chất.
Kể cả vật cứng, to, chèn cứng ở ống cống.
Sở Giao thông Vận tải tp Hcm đề nghị.
Các đơn vị liên quan tăng cường theo dõi.
Kiểm tra tình trạng xả đổ chất thải gây tắc nghẽn cống.
Các đơn vị đã phối hợp tạo điều kiện.
Cho chủ đầu tư vận hành máy bơm.
Thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội.
Đến thời điểm hiện nay, đơn vị đã phát hiện.
Tụ điểm bến cóc xe dù.
Trong đó đã giải quyết được 77 điểm.
Thời gian tới, Sở sẽ tiếp tục duy trì lực lượng.
Tại 6 vị trí kiểm tra xử lý hiện tượng xe dù bến cóc.
Gồm khu vực cổng ra vào bến xe Mỹ Đình, Đình Thôn.
Tòa nhà Number One Khuất Duy Tiến.
Cổng Đại học Ngoại ngữ Phạm Văn Đồng, Trần Quốc Hoàn.
Phạm Hùng, Tôn Thất Thuyết.
Bắt đầu từ ngày mùng 3 cho đến ngày 12 tháng 11.
Khoảng 30 tuyến đường trên địa bàn Đà Nẵng.
Sẽ cấm xe để phục vụ tuần lễ cấp cao APEC.
Dự kiến xe ô tô khách trên 16 chỗ ngồi.
Các loại xe ô tô tải, xe vệ sinh môi trường.
Không được hoạt động từ 5 h đến 23 h.
Bắt đầu từ ngày 5 tháng 11 đến ngày 12 tháng 11.
Cấm đỗ xe, trừ xe có phù hiệu phục vụ APEC.
Trên các tuyến thuộc địa bàn quận Sơn Trà, Ngũ Hành Sơn, Hải Châu, Thanh Khê.
Ngoài ra, tùy theo tình hình thực tế.
Cảnh sát giao thông sẽ tiến hành cấm đường.
Hoặc cho phép lưu thông một số đoạn tuyến.
Để phục vụ công tác dẫn đoàn và nhu cầu giao thông tạm thời.

tôi chỉ chữa bệnh cứu người chứ không phải tôi chữa bệnh để lấy tiền
cho nên là vì cái mục đích đó mà tôi thương những người nhất là những người ở xa
ông là một con người sống rất bình dị rất có lương tâm rất có đạo đức rất bức động rất có đạo đức

Cái mục đích đó là đấy, mà tôi thương những người, nhất là những người ở xa. Ông là một con người sống rất bình dị, rất có lương tâm, rất có đạo, rất đức độ, rất có đạo đức. Tôi nói thật, hiếm có người trên đời này được như thế. Không tính toán một.
Tôi chỉ cần mà chữa cho người ta khỏi thôi, chứ còn mình ghi chép để làm gì.
Cho tôi cũng không ghi chép. Nhưng mà cứ đến nơi là ứng dụng là mình.
Nhưng mà về nhà thì chữa nhiều ca cũng thích lắm.
Chính vì cái lẽ đó cho nó vui.
Với bác sĩ Cát, niềm vui tuổi ngoài 80 vậy là đủ.
Trong căn nhà rộng chưa đến 15 mét vuông, đồ đạc đơn sơ.
Hàng ngày ông vẫn niềm nở chữa bệnh miễn phí cứu người.
Sống trong đời sống cần có một tấm.
Để làm gì em biết không? Để gió.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay xin được kết thúc tại đây.